Mới đây tại quảng trường mùng 1 tháng 7, thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên, tổ chức Ngày hội Tôi yêu Tổ quốc tôi, tự hào một giải non sông và Ngày hội Thanh niên công nhân lan tỏa năng lượng tích cực tại các khu công nghiệp năm 2000.
Chương trình Ngày hội Tôi yêu Tổ quốc tôi, tự hào một dải non sông và Ngày hội Thanh niên công nhân lan tỏa năng lượng tích cực tại các khu công nghiệp, thu hút hơn 5.000 đoàn viên, thanh thiếu nhi đến từ các cơ sở đoàn hội tham gia với nhiều hoạt động ý nghĩa như đồng diễn dân vũ, xếp hình bản đồ Việt Nam, cờ Tổ quốc.
Bên cạnh đó là các hoạt động hưởng ứng Ngày hội Thanh niên công nhân, lan tỏa năng lượng tích cực như giải bóng đá thanh niên công nhân năm 2024, triển lãm trưng bày các sản phẩm OCOP, nông sản tiêu biểu ở địa phương. Cùng với đó là không gian tuyên truyền biển đảo, không gian tư vấn, giới thiệu việc làm, sáng tạo cho đoàn viên thanh niên, khám bệnh, tư vấn sức khỏe, tổ chức giao lưu trò chơi dân gian.
Năm 2024, Liên Hợp Quốc đã lựa chọn chủ đề cho Ngày Quốc tế Đa dạng sinh học là Be Part of the Plan.
Tạm dịch là hãy là một phần của kế hoạch đa dạng sinh học. Do đó, Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa có văn bản gửi các bộ ngành địa phương hưởng ứng sự kiện diễn ra vào ngày 22 tháng 5 này.
Bộ Tài nguyên và Môi trường đề nghị các bộ ngành địa phương tăng cường truyền thông, giáo dục, nâng cao nhận thức về đa dạng sinh học và các giá trị đa dạng sinh học trong chiến lược phát triển bền vững của quốc gia.
Lồng ghép nội dung bảo tồn đa dạng sinh học vào các chương trình giáo dục, đồng thời thúc đẩy lối sống hài hòa với thiên nhiên.
Cùng với đó là tăng cường các hoạt động khẩn cấp ngăn chặn tình trạng khai thác quá mức và buôn bán trái phép các loại động vật, thực vật hoang dã, bảo vệ và tôn trọng các phong tục tập quán bền vững của người dân địa phương sống tại các khu vực dễ bị tổn thương như các khu bảo tồn, vườn quốc gia và các khu vực được công nhận là di sản thiên nhiên.
Theo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang, tỉnh hiện có gần 10.000 tàu cá từ 6 mét trở lên, trong đó có gần 4.000 tàu 15 mét trở lên đánh bắt xa bờ.
Để góp phần gỡ thẻ vàng IUU của EC, các đơn vị biên phòng trong tỉnh triển khai đồng bộ nhiều giải pháp kiên quyết xử lý vi phạm về khai thác thủy sản.
Là một trong những đơn vị quản lý nhiều phương tiện đánh bắt xa bờ của tỉnh Kiên Giang.
Với trên 1.000 tàu cá, đồn biên phòng cửa khẩu cảng Hòn Chông không chỉ thực hiện nghiêm việc kiểm tra kiểm soát hoạt động khai thác.
Mà đơn vị đặc biệt chú trọng thông tin tuyên truyền sâu rộng đến từng chủ tàu về quy định khai thác hợp pháp. Quy định của nhà nước ra thì ghe chúng tôi chấp hành, giám sát hành trình hộp đen.
Tờ khai thác thủy sản đầy đủ, nhưng mà đi làm thì không có đi ra nước ngoài, không có phạm luật của nhà nước. Trong thời gian qua thì đơn vị làm rất là tốt cái công tác kiểm soát, kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ người phương tiện, thủ tục, giấy tờ.
Đặc biệt là kiên quyết không cho những cái phương tiện mà không đủ điều kiện theo quy định xuất bến đi khai thác thủy sản.
Lãnh đạo Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Kiên Giang cho biết, tỉnh hiện có gần 4.000 tàu cá đánh bắt xa bờ và có nhiều hòn đảo, cửa biển.
Đặc biệt là ngư trường khai thác tiếp giáp với nhiều nước.
Nên công tác chống khai thác hải sản bất hợp pháp của lực lượng.
Gặp nhiều khó khăn vất vả, song đơn vị đã quyết tâm triển khai đồng bộ nhiều mặt công tác để góp phần ngăn chặn vi phạm khai thác IUU.
Tốt hơn nữa cái công tác phối hợp với các sở ban ngành, các lực lượng làm tham mưu cho Ủy ban tỉnh triển khai thực hiện, làm tốt cái công tác tuần tra, kiểm soát, thực hiện đúng quy định của pháp luật vấn đề ra vào các cái cảng. Biển Kiên Giang tiếp giáp với biển Cà Mau, nên là chúng tôi cũng thường xuyên có cái sự trao đổi với Bộ đội Biên phòng Cà Mau, rồi Hải quân vùng 5, Cảnh sát biển vùng 4. Thực hiện chỉ thị số 32 ngày 10 tháng 4 năm 2024 của Ban Bí thư về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác chống khai thác thủy sản bất hợp pháp.
Và phát triển bền vững ngành thủy sản, tỉnh Kiên Giang chỉ đạo hoàn thành 100% việc đăng ký, đăng kiểm, đánh dấu tàu cá.
Cấp giấy phép khai thác thủy sản, lắp đặt thiết bị giám sát hành trình, liên tục mở các đợt cao điểm tuần tra kiểm soát.
Ngăn chặn, xử lý mọi hành vi vi phạm liên quan đến chống khai thác IUU.

Khám chữa bệnh tại các nước có nền y học khoa học tiên tiến như Nhật Bản, Hàn Quốc là hướng đi hiệu quả giúp chuẩn đoán và chữa bệnh.
đặc biệt là những bệnh hiểm nghèo trong môi trường y khoa tiên tiến.
Nhiều chuyên gia y tế và cơ sở y tế quốc tế cũng nhân sự kiện này giới thiệu và quảng bá tới người dân Việt Nam những tiến bộ của y học hiện đại. Chúng tôi đem đến Việt Nam liệu pháp điều trị ung thư bằng tia proton đã và đang được bệnh viện chúng tôi sử dụng từ 16 năm trước, đứng thứ hai tại Nhật Bản về số lượng bệnh nhân điều trị bằng.
Nhưng là bệnh viện duy nhất có khả năng điều trị nhiều loại ung thư khác nhau.
Theo các chuyên gia, để ngành y tế Việt Nam sớm được tiếp cận với các công nghệ điều trị y tế hiện đại như điều trị ung thư bằng tia proton.
Phẫu thuật có sự hỗ trợ của robot và y học gen ung thư, phòng mổ thông minh Scott.
Việc thúc đẩy chuyển giao công nghệ, ứng dụng khoa học kỹ thuật, công nghệ AI từ các quốc gia có nền y tế hàng đầu như Nhật Bản, Hàn Quốc, Hoa Kỳ sẽ là yêu cầu cấp thiết.
Chúng tôi sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam đầu tư xây dựng cơ.
Sở y tế, chuyển giao công nghệ, đào tạo nguồn nhân lực, cung cấp trang thiết bị.
Để hướng tới việc trong tương lai gần, người bệnh Việt Nam có thể tiếp cận.
Với công nghệ y tế hiện đại của Nhật Bản ngay tại Việt Nam mà không cần phải ra nước ngoài.
Cũng rất mong muốn là làm sao chúng ta sẽ được tiếp nhận những cái công nghệ chuyển giao.
Và đặc biệt là qua cái việc triển lãm thì chúng ta có những cái đối tác trong và ngoài nước.
Để mà làm sao không chỉ là chúng ta nhận chuyển giao từ nước ngoài vào.
Mà chúng ta còn có thể là cái cơ hội để xuất khẩu những cái sản phẩm mà chúng ta sản xuất được ở Việt Nam.
Việc đẩy mạnh hợp tác thúc đẩy chuyển giao công nghệ y tế, ứng dụng các mô hình khám chữa bệnh tiên tiến.
Từ các quốc gia phát triển có thế mạnh về lĩnh vực y tế.
Sẽ giúp người dân có thể tiếp cận các dịch vụ khám chữa bệnh tiên tiến nhất.
Trong thời gian từ ngày 2 tháng 5 đến 17 h ngày 10 tháng 5.
Đã có khoảng 23.600 thí sinh trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024 thành công.
Tăng khoảng 1.600 thí sinh so với năm trước.
Theo thống kê của Sở Giáo dục tỉnh Hải Dương.
Năm 2024, các thí sinh đăng ký thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
có gần hai mươi ba thí sinh đang học lớp mười hai và khoảng sáu trăm linh thí sinh tốt nghiệp trung học phổ thông

70 thí sinh lựa chọn thi bài tổ hợp khoa học xã hội.
Gần 30% thí sinh lựa chọn bài thi tổ hợp khoa học tự nhiên.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông diễn ra trong 2 ngày 27 và 28 tháng 6.
Thí sinh làm bài ba môn bắt buộc là toán, ngữ văn và ngoại ngữ.
Cùng một trong hai bài thi tổ hợp khoa học tự nhiên hoặc khoa học xã hội.
Vừa qua, Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Hà Nội và Ủy ban Nhân dân huyện Đông Anh phối hợp tổ chức.
Nghiệp thủ đô với thị trường lao động năm 2024. Ngày hội gắn kết giáo dục nghề nghiệp thủ đô với thị trường lao động năm 2024 có quy mô lớn nhất từ trước tới nay, với hơn 11.000 người tham dự, 54 cơ sở giáo dục nghề nghiệp tham gia tư vấn tuyển sinh, trình diễn kỹ năng nghề tại 73.
giáo dục nghề nghiệp thủ đô với thị trường lao động năm hai nghìn hai mươi bốn
Đồng thời, sự kiện giúp thu hút nguồn lực đầu tư, góp phần nâng cao chất lượng hiệu quả.
Của giáo dục nghề nghiệp, chất lượng nguồn nhân lực thủ đô trong thời kỳ hội nhập quốc tế.
Thích ứng với cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 và chuyển đổi số hiện nay.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm vừa cho biết, tuần qua, Tp Hcm ghi nhận 339 trường hợp.
Mắc bệnh tay chân miệng, tăng 12% so với trung bình 4 tuần trước.
Tổng số ca mắc tay chân miệng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh tích lũy từ đầu năm 2024 đến ngày 10 tháng 5.
Là 3.349 ca. Các quận huyện có số ca mắc trên 100.000 dân cao, bao gồm huyện Nhà Bè.
Quận 6 và huyện Bình Chánh. Theo Trung tâm Kiểm soát bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh, số ca mắc tay chân miệng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đang gia tăng, lứa tuổi nào cũng có thể mắc tay chân miệng, thường gặp nhất là dưới 5 tuổi.
Đặc biệt là 3 tuổi, trẻ càng nhỏ bệnh càng dễ trở nặng.
Khoảng 90 đến 95% trẻ mắc tay chân miệng sẽ được điều trị ngoại trú. Bệnh thường diễn tiến nhẹ và có thể tự khỏi.
Sau 7 đến 10 ngày. Để phòng ngừa bệnh tay chân miệng, cần rửa tay thường xuyên bằng xà phòng.
Dưới vòi nước chảy nhiều lần trong ngày, cả người lớn và trẻ em, thực hiện tốt việc vệ sinh ăn uống.
Thường xuyên lau sạch các bề mặt dụng cụ tiếp xúc hàng ngày.
Dự án cải tạo xây dựng lại các dãy nhà khu A, B, C, khu chung cư Đống Đa ở thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Được thực hiện theo hình thức xã hội hóa, dự kiến chỉ ít ngày nữa sẽ được khởi công.
Tuy nhiên, hiện có hàng chục hộ dân tại đây chưa đồng ý bàn giao mặt bằng cho chủ đầu tư.
Ảnh hưởng đến tiến độ dự án.
Khu chung cư Đồng Đa, thành phố Huế được xây dựng cách đây hơn 45 năm. Hiện ba dãy nhà A, B, C với 161 căn hộ.
Thuộc dạng công trình nguy hiểm, có nguy cơ sụp đổ bất cứ lúc nào. Theo kế hoạch, giữa tháng 5 dự án.
Sẽ được khởi công, nhưng cho đến nay vẫn còn 38 hộ dân chưa đồng ý bàn giao mặt bằng với nhiều lý do khác nhau. Chủ đầu tư có.

Được biết, dự án cải tạo xây dựng chung cư Đống Đa.
Có tổng mức đầu tư là 1.300 tỷ đồng. Các kiến nghị của các hộ chưa chịu bàn giao mặt bằng cho nhà nước.
Chủ yếu là về bố trí nhà tạm cư phải có xác nhận của địa phương, mốc thời gian cụ thể bàn giao và nhận nhà.
Chính quyền địa phương cũng đã nhiều lần đối thoại với người dân để giải đáp thắc mắc.
Nhưng đến nay vẫn chưa đạt được đồng thuận.
Thì vừa rồi Ủy ban tỉnh có về họp với dân là nêu ra các vấn đề do dân nêu lên và hứa sẽ giải quyết.
Nhưng đến bây giờ vẫn chưa nhận được cái thông báo trả lời của tỉnh đối với dân.
Hiện nay là đã 77% là người dân đã bàn giao mặt bằng, còn lại 23% thì Ủy ban thành phố hiện nay đang gấp rút vận động người dân.
Và cũng như là giải quyết những cái thắc mắc kiến nghị để sớm có mặt bằng bàn giao đưa vào sử dụng.
Việc kéo dài thời gian bàn giao mặt bằng không chỉ ảnh hưởng đến sự an toàn của chính các hộ dân bám trụ còn lại.
Mà còn ảnh hưởng tới lợi ích của đa số các hộ dân đã bàn giao mặt bằng.
Sớm với mong muốn dự án hoàn thành đúng tiến độ để được nhận nhà mới.
Do vậy, chính quyền địa phương cần sớm làm rõ vướng mắc và các thắc mắc của người dân để dự án sớm được triển khai.
Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, thời điểm mưa to nhất đã qua.
Trong ngày hôm nay, rãnh mây rông tiếp tục được khối khí lạnh yếu đẩy dịch xuống phía Nam, qua khu vực phía Bắc của Trung Bộ.
Vì thế miền Bắc chỉ có mưa ở một vài nơi trong buổi sáng.
Đến chiều nhiều nơi có nắng nhẹ.
Nhiệt độ vì thế tăng nhanh lên ngưỡng từ 29 đến 32 độ.
Trong buổi chiều cục bộ có nơi cao hơn.
Đối với các tỉnh thành miền Trung, dự báo trong ngày hôm nay.
Cùng với sự tồn tại của rãnh mây rông nằm vắt ngang qua khu vực Bắc Trung Bộ.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế đồng loạt có mưa rào và dông.
Thậm chí đến chiều mưa còn lan xuống cả khu vực phía Nam.
Tới các tỉnh thành Đà Nẵng, Quảng Nam và Quảng Ngãi.
Do có mưa nên nhiệt độ trong ngày hôm nay ở khu vực Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Chỉ phổ biến từ 28 đến 31 độ.
Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế nhiệt độ từ 31 đến 33 độ.
Đà Nẵng, Quảng Nam và Quảng Ngãi có mưa về chiều nên nhiệt độ cao hơn.
Phổ biến từ 33 đến 34 độ.
Trong khi đó, phần còn lại của miền Trung là các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận.
Hôm nay trời vẫn có nắng cả ngày.
Nhiệt độ ổn định ở mức 33.
Đến chiều tối ở đây sẽ có mưa rào và dông.
Trong cơn dông người dân cũng cần đề phòng xuất hiện dông sét và gió giật mạnh.
Trong ngày hôm nay, rìa phía bắc của rãnh áp thấp sẽ gây mưa rào và rông rải rác.
Cho khu vực Nam Bộ.
Trong đó các tỉnh miền Tây sẽ là những vùng có mưa trước.
Sau đó đến chiều tối mưa sẽ lan rộng hơn và xuất hiện ở các tỉnh thành miền Đông.
Mưa đến sớm khiến cho nhiệt độ trong chiều nay ở các tỉnh miền Tây không cao.
Hầu hết giao động ở mức 33 ba mươi sáu độ.
Có nơi thấp hơn.
Còn đối với các tỉnh ở miền Đông, nhiệt độ cao hơn, giao động từ 34 đến 37 độ.
Trong khi đó, khu vực Tây Nguyên thì hôm nay vẫn có mưa ở một vài nơi về chiều tối.
Còn ban ngày thì trời vẫn có nắng.
Nhiệt độ trưa chiều phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Trên biển, hôm nay ở khu vực Vịnh Bắc Bộ và Bắc Biển Đông.
Sẽ có gió đông bắc cường độ ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Riêng khu vực Đông Bắc của Bắc Biển Đông có gió mạnh hơn ở mức cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7 gây biển động.
Cùng với đó là mưa rào và rông làm tầm nhìn xa giảm thấp.
Trong khi đó thì ở khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Trong đêm nay và ngày mai đều chỉ có mưa ở một vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió thổi nhẹ dưới cấp 3.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.